Những cơn mưa trái mùa liên tiếp xuất hiện trong những ngày vừa qua đã làm cho khoảng 20.000 hecta lúa sắp thu hoạch tại Hậu Giang bị ngã đổ.
Nhiều trà lúa còn bị ngập sâu trong nước. Nếu không tháo nước kịp thì việc giảm năng suất chất lượng là điều khó có thể tránh khỏi.
Theo ngành chức năng tỉnh Hậu Giang, mưa lớn những ngày gần đây làm nhiều diện tích lúa đông xuân ở Hậu Giang bị đổ ngã, ước thiệt hại từ 10% đến 30.
Nhiều diện tích ruộng lúa đến kỳ thu hoạch bị ngập nước nên nông dân tốn thêm khoản chi phí bơm thoát nước, khiến năng suất và lợi nhuận của nông dân giảm nhiều so với vụ đông xuân năm trước.
Ngành chức năng khuyến cáo đối với những trà lúa đang thu hoạch, nông dân nên tranh thủ bán sớm nếu giá cả hợp lý.
Đối với những ruộng lúa đã trổ, bà con chỉ nên giữ nước ướt mặt ruộng để giảm thiệt hại nếu bị đổ ngã.
Ngoài ra, đối với những trà lúa bị chìm trong nước, nông dân cố gắng bó lúa dựng đứng để tránh nảy mầm, rụng hạt.
Mưa trái mùa những ngày qua cũng khiến nhiều hecta lúa ở hầu khắp các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long bị đổ ngã.
Hiện tượng thời tiết này vẫn còn có thể xảy ra trong vài ngày tới.
Do đó bà con nên thường xuyên thăm đồng, chủ động bảo vệ các trà lúa.